Giải ngân trực tiếp cho khách hàng cũng có rủi ro cao, khó kiểm soát mục đích sử dụng vốn vay là một hệ quả xấu của đà tăng trưởng nóng này. Chính vì vậy, sau 2 năm có hiệu lực, vừa qua, Ngân hàng Nhà nước đã tiến hành lấy ý kiến về dự thảo sửa đổi thông tư 43.
Với bản dự thảo này sẽ có một số điểm sửa đổi đáng lưu ý như thế nào và có tác động gì đối với các bên liên quan?
Đó cũng là chủ đề của chương trình luận đàm hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn.
Qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta thấy rằng thông tư 43/2016 của Ngân hàng Nhà nước được áp.
Dụng từ ngày 15 tháng 3 2017, quy định cho phép vay vốn tiêu dùng cho mục đích cá nhân.
Và cũng đơn giản hóa một số các hồ sơ thủ tục cho vay phục vụ đời sống.
Tuy nhiên thì sau 2 năm đi vào thực tế, Ngân hàng Nhà nước lại vừa ban hành dự thảo sửa đổi.
Trong chương trình luận đàm hôm nay với chủ đề.
Sửa thông tư 43 liệu có hài hòa lợi ích của các bên?
Chúng tôi sẽ làm rõ hơn các vấn đề liên quan đến việc sửa đổi thông tư từ hai vị khách mời.
Xin trân trọng giới thiệu.
Luật sư Trương Thanh Đức, trọng tài viên Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam VIAC.
Tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu, chuyên gia tài chính ngân hàng.
Xin cảm ơn hai vị đã tham dự cuộc tọa đàm ngày hôm nay.
Trước hết thì chúng tôi xin muốn hỏi ông Đức.
Vì sao thông tư 43 vừa đi vào hoạt động được 2 năm thì chúng ta lại có sự thay đổi?
Yêu cầu thay đổi thì nó cũng chưa phải là cấp bách.
Thế nhưng do những cái quan điểm mới gần đây, trong đó có cái việc là đẩy mạnh cái tín dụng chính thống.
Để ngăn chặn cái tín dụng đen.
Thì một trong những cái quan tâm hàng đầu đấy là tín dụng tiêu dùng nó ảnh hưởng.
Nó liên quan nhiều đến thị trường thì chúng ta sửa đổi.
Chứ còn đâu đối với một cái thông tư thì cái việc mà 2 năm sửa đổi thì cũng là rất là bình thường.
Thậm chí nhiều thông tư của chúng ta là vài tháng là đã sửa rồi.
Đặc biệt là đây là cái thông tư đầu tiên quy định về tín dụng tiêu dùng.
Còn những cái tín dụng khác thì nó có lịch sử mấy chục năm rồi.
Tín dụng tiêu dùng mới phát triển và mới có quy định riêng.
Thời gian gần đây thì bây giờ chúng ta thấy rằng là cũng có những cái bất cập cần phải xem xét.
Ông có thể nêu rõ hơn là cái dự thảo thay đổi này thì có những điểm gì mới so với thông tư cũ?
Nó có một số điểm nhưng cái quan trọng nhất đấy là cái việc giới hạn tỷ lệ giải ngân trực tiếp bằng tiền mặt.
Trước đây chưa từng quy định thì bây giờ đặt ra một cái giới hạn tương đối là ngặt nghèo.
Thế còn những cái nội dung khác thì thực sự nó cũng không phải là quan trọng lắm.
Chẳng hạn như là về cái việc là.
Xử lý khiếu nại tố cáo của khách hàng.
Đặc biệt là những người mà không liên quan đến cái khoản vay đấy.
Rồi cái việc đòi nợ là không được áp dụng những biện pháp mà trái pháp luật.
Còn tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu với một cái tư cách là một chuyên gia về tài chính ngân hàng.
Thì ông suy nghĩ thế nào về cái việc mà dự thảo sửa đổi cái thông tư 43 này?
Tôi nghĩ có lẽ cái lý do chủ yếu trong cái việc mà sửa đổi cái thông tư này.
Là cái rủi ro về cho vay tiêu dùng đang tăng lên.
Tôi cũng nghĩ rằng nợ xấu đang tăng lên với tín dụng tiêu dùng.
Thành ra với cái rủi ro cho hệ thống tài chính.
Tức là những loại nợ xấu, những loại nợ quá hạn.
Đang tăng lên qua cái việc cung cấp tín dụng tiêu dùng.
Và chính vì thế mà ngân hàng nhà nước đang tìm cách để mà giảm thiểu cái rủi ro đó.
Hoặc là ngăn chặn cái sự thiệt hại do những cái rủi ro về tín dụng.
tôi thì cũng nghĩ là đấy chắc là một lý do chủ yếu
Chắc là một trong những lý do chính.
Thế nhưng nếu mà không cẩn thận thì nó trở thành mâu thuẫn.
Vì là hiện nay chúng ta không phải là hạn chế tín dụng tiêu dùng.
Mà chúng ta đang phải đẩy mạnh yêu cầu của chính phủ, của Quốc hội.
Thứ hai nữa là lại không đưa vào cái thông tư này.
Cái yêu cầu về giới hạn tăng trưởng tín dụng.
Mà lại xử lý bằng công văn bên ngoài.
Mà công văn đấy là không công bố.
Tự nội bộ các công ty tài chính biết thôi.
Chứ bên ngoài không biết rằng là đang bị chặn, đang bị giới hạn.
Tăng trưởng bao nhiêu phần trăm giống như là ngân hàng trước đây.
Thế thì cái thông tư này lại dường như không đi vào bản chất của vấn đề.
Đấy là thắt chặt cái yêu cầu về quản trị.
Về nâng cao chất lượng, về quản trị rủi ro.
Thế mà lại đi vào mấy cái kỹ thuật.
Có lẽ là chặn gián tiếp bằng cái chuyện mà tôi cho đấy là công cụ hành chính.
Ông có thể bình luận thêm nữa về cái việc giải ngân trực tiếp không quá 30%.
Nó mâu thuẫn, nó không hợp lý.
Chúng ta phải cân nhắc là ở cái chỗ là.
Ngân hàng thì quy định từ xưa đến nay rồi.
Và đặc biệt là những cái khoản 100 triệu trở lên.
Thì mới đặt ra cái vấn đề là.
Bắt buộc phải giải ngân không bằng tiền mặt.
Thế còn tài chính tiêu dùng thì.
Chúng ta mặc định là chỉ được cho vay 100 triệu trở xuống.
Cho nên là chưa đặt ra vấn đề đấy.
Và chúng ta bây giờ thì cũng đến lúc phải đặt ra.
Nhưng nếu như mà từ lúc chưa đặt ra.
Chưa có một cái giới hạn nào.
Mà bây giờ chúng ta lại đặt ra với một cái tỷ lệ.
Nó rất thấp như vậy.
Và nó không dừng lại một cái tỷ lệ đấy.
Nó kèm theo cái điều kiện để giải ngân tiền mặt nữa.
Thì tôi thấy rất khó, rất vướng.
Chẳng hạn như là cái quy định là giải ngân tiền mặt.
Nhưng với điều kiện là khách hàng là phải đánh giá là có uy tín.
Phải đã vay ở cái tổ chức tài chính đấy rồi.
Thế thì đồng nghĩa với cái việc là.
Cái tổ chức tài chính tín dụng mới.
Cái tổ chức tài chính tiêu dùng mới.
Những cái tổ chức mà tái cơ cấu.
Những tổ chức mà quy mô còn nhỏ.
Thì sẽ vô cùng khó khăn.
Sẽ không bao giờ mà đạt được cái tỷ lệ như vậy.
Vì khách hàng cũ không có nhiều.
Đấy là một trong những khó khăn.
Chắc chắn là tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu sẽ còn nêu ra.
Có những cái khó khăn khác cho cái người cá nhân vay tiêu dùng nữa.
Đúng không ạ?
Tôi thì tôi nhìn cái sửa đổi thông tư 43 dưới hai khía cạnh.
Tích cực và tiêu cực.
Trước nhất về mặt tích cực.
Thì chúng ta hiểu rằng khi mà một người khách hàng.
Và họ có một cái lượng tiền mặt lớn trong tay.
Thì cái vấn đề tiêu dùng của họ cũng rộng rãi hơn.
Và trong nhiều trường hợp.
Họ không kiểm soát được cái đồng tiền ở trong tay của mình.
Thành ra tôi nhìn thấy cái điểm tích cực.
Ở trong cái việc sửa đổi thông tư 43.
Làm sao hạn chế được cái tiền mặt.
Để cho khách hàng.
Và nếu mà khách hàng có một cái món vay.
Thì cái món vay đó cần phải được giải ngân.
Trực tiếp cho cái nhà cung cấp sản phẩm dịch vụ.
Tuy nhiên, về cái điểm tiêu cực của cái việc này.
Thứ nhất là một công ty tài chính hoặc là ngân hàng.
Khi mà đã xét cái hồ sơ tín dụng của một khách hàng.
Thì họ phải bảo đảm được là khách hàng có khả năng trả nợ.
Mà nếu khách hàng đã có khả năng trả nợ rồi.
Thì trên cái cơ sở của cái việc thẩm định khả năng trả nợ đó.
Cho họ cung cấp cho họ một cái tín dụng.
Thì có thể là cung cấp, có thể giải ngân trực tiếp.
Cho bệnh viện, cho trường học, cho những cái công ty du lịch.
Nhưng mà nếu mà họ cần cái lượng tiền mặt.
Một cách chính đáng.
Thế thì cái vấn đề không phải là chúng ta hạn chế.
Cái sử dụng tiền mặt.
Không phải hạn chế là chỉ được tối đa.
Cho tổng dư nợ của một công ty tài chính.
Là giải ngân 30.
Còn lại thì phải giải ngân trực tiếp.
Mà cái vấn đề chính là thẩm định cái khả năng trả nợ của khách hàng.
Tôi nói thí dụ chẳng hạn như khách hàng.
Họ đưa đến cho công ty tài chính.
Họ thế chấp cái sổ tiết kiệm của họ.
Với một ngân hàng nào đó.
Và ngân hàng đó công nhận cái sự thế chấp sổ tiết kiệm đó.
Thế thì không có rủi ro gì cả.
Thì bây giờ cho khách hàng.
Hoặc là lấy tiền mặt ra 100.
Trên cái số nợ.
Hoặc là giải ngân bao nhiêu phần trăm đó.
Thì hoàn toàn không có rủi ro gì cho người cho vay cả.
Thành ra cái vấn đề không phải là chúng ta chặn.
Ở cái ngọn là bao nhiêu phần.
Cái đầu ra là bao nhiêu phần trăm.
Cho giải ngân.
Nhưng mà chúng ta chặn ở cái gốc.
Thẩm định được cái việc họ sử dụng.
Cái vốn vay đó để làm gì?
Và có thể kiểm tra được cái việc.
Mà họ sử dụng vốn vay đó.
Còn nếu không kiểm tra được.
Mà không thẩm định được.
Thì có lẽ không nên cho vay.
Và đấy có lẽ cũng là cái kinh nghiệm.
Của các nước trên thế giới.
Chắc chắn là khi cho vay.
Họ cũng phải thẩm định rất là kỹ cái gốc. Và.
Và phần nữa là họ cũng phải nắm trong tay.
Tất cả những cái chứng từ.
Và họ có thể là thu được tiền, đúng không ạ?
Chứ không phải là anh cho vay.
Mà sau đó thì lại không thể thu được tiền.
Như hiện nay chúng ta thấy ở Việt Nam.
Cái tình trạng này cũng rất là nhiều.
Về nguyên tắc thì nó như vậy.
Về nguyên tắc thì nó giống như là ngân hàng.
Cho vay là xem xét phương án.
Hiệu quả khả thi.
Có khả năng tài chính, khả năng trả nợ.
Và thậm chí còn luôn luôn có tài sản bảo đảm.
Cũng hơi khó cho cái thị trường của chúng ta.
Và cho lĩnh vực quản lý của nhà nước.
Ở cái chỗ là đối với tài chính tiêu dùng.
Thì gần như là không có tài sản bảo đảm.
Cho nên cái rủi ro của ngân hàng.
Đã cao rồi thì rủi ro tài chính.
Nó sẽ rất cao.
Và cũng không có cái mục đích sử dụng vốn.
Rõ ràng hay là chứng từ.
Hay là cái nơi thụ hưởng.
Rõ ràng như là ngân hàng.
Và đặc biệt là với cái phát triển.
Của thị trường thì các công ty tài chính.
Chấm điểm sẵn và cho vay.
Một cách rất đơn giản, rất dễ dãi.
Vì cái khoản vay nó nhỏ.
Thế cho nên là cơ quan chức năng.
Quả thật là cũng phải đặt ra một bài toán.
Rất đau đầu là bên cạnh cái phát triển.
Thì phải làm sao để nó an toàn.
Cho cái hệ thống ngân hàng.
Cho cái nền kinh tế xã hội nói chung.
Cho phép tôi bổ sung ở cái điểm này.
Ngay cả cơ quan chức năng.
Chúng ta xem cái thông tư 43 này.
Trong cái phần điều 7 về quy định nội bộ.
Tức là các công ty tài chính.
Phải nội bộ phải có những cái quy định.
Những cái quy trình thẩm định như thế nào.
Về cái thẩm định khả năng trả nợ.
Không có một cái dòng nào.
Ở trong tất cả.
Ở điều 7 của quy định nội bộ.
Đó là cái sự thiếu sót.
Nhưng họ có bổ sung trong cái dự thảo mới này.
Tôi hy vọng là bổ sung trong dự thảo mới.
Nhưng mà đấy.
Ngay cả ở trong cái thông tư.
Mà đã có hiệu lực được 2 năm rồi.
Không nói đến cái thẩm định.
Về khả năng trả nợ.
Thì đấy là về mặt pháp lý.
Trên mặt thực tế đúng là rất nhiều những công ty tài chính.
Ngay cả các ngân hàng cũng vậy.
Họ nhắm vào cái vấn đề tài sản bảo đảm.
Hễ mà có tài sản bảo đảm thôi là cho vay.
Còn cái vấn đề cái nguồn trả nợ như thế nào?
Cái khả năng trả nợ như thế nào.
Rất nhiều những cái tổ chức tín dụng.
Họ không chặt chẽ.
Trong cái vấn đề đó.
Thành ra chính vì thế mà cơ quan quản lý.
Là thấy rằng thôi bây giờ.
Nếu các ông không kiểm soát được.
Thì bây giờ tôi cấm.
Không kiểm soát được thì tôi có cái hạn chế.
Nhưng mà cái vấn đề đó trở lại cái vấn đề.
Là chúng ta phải có những cái quy định pháp lý.
Hy vọng là thông tư sửa đổi.
Sẽ có những cái quy định.
Về thẩm định khả năng trả nợ.
Của khách hàng.
Rồi tất cả những cái tổ chức tín dụng.
Có những cái quy trình chặt chẽ.
Để mà hạn chế và kiểm soát rủi ro.
Ở cái phần gốc.
Thay vì là giới hạn ở phần ngọn.
Cái vấn đề này tôi nghĩ rằng là.
Ý kiến của hai ông cũng rất là rõ.
Tức là về mặt.
Như tôi có thể tóm lại.
Về bên phía ông Hiếu.
Thì ông cho rằng là chúng ta cần phải.
Quay trở về cái gốc.
Tức là cần phải thẩm định.
Cái giấy tờ hồ sơ.
Rõ ràng là bảo đảm cho vay tiền.
Khả năng có thể là trả nợ của khách hàng.
Thì chúng ta cho vay.
Còn anh ông Đức thì nói rằng là.
Nếu như mà chúng ta thẩm định cái điều đó.
Thì nó rất là khó.
Bởi vì là cái số tiền vay là dưới mức 100 triệu.
Thì có cần đến cái mức độ đó hay không, đúng không ạ?
Vâng, có lẽ là về vấn đề này.
Thì tôi nghĩ là chúng ta sẽ.
Để tiếp tục xem sau một cái phóng sự nữa.
Và chúng ta lại bàn thảo tiếp.
Thưa quý vị và các bạn.
Qua phần trao đổi vừa rồi.
Thì chúng ta có thể thấy là dự thảo thay đổi thông tư 43.

Giám sát việc vay đúng mục đích.
Ngăn ngừa hành vi gian lận.
Vi phạm các quy định của pháp luật.
Về cho vay tiêu dùng, cho vay phục vụ đời sống.
Có thể thấy rằng là.
Chủ thể liên quan mật thiết.
Đến thông tư này là các công ty tài chính.
Và những công ty này.
Đã hoạt động trong thời gian qua như thế nào?
Chúng ta sẽ cùng xem.
Và tìm hiểu rõ hơn qua phóng sự sau đây.
Cho vay mua sắm trả góp.
Cho vay tiền mặt, cho vay du lịch trả góp.
Đó chỉ là một vài sản phẩm chính.
Của cho vay tiêu dùng.
Mà các công ty tài chính tại Việt Nam đang chào mời khách hàng.
Cho vay tiêu dùng giúp người dân.
Kết hợp nhu cầu hiện tại.
Với khả năng thanh toán trong tương lai.
Bên cạnh đó, kể từ khi xuất hiện hình thức này.
Sức mua của người dân tăng nhanh.
Khiến thị trường tiêu dùng phát triển.
Điều này thúc đẩy các nhà sản xuất cạnh tranh.
Và đưa ra thị trường những sản phẩm.
Tốt hơn, từ đó tiếp tục mang lại.
Những lợi ích thiết thực cho người tiêu dùng.
Dễ nhận thấy.
Người tiêu dùng lựa chọn hình thức vay tiêu dùng.
Bởi tính tiện lợi, thủ tục nhanh gọn.
Và đáp ứng tốt nhu cầu tiêu dùng nhanh của cá nhân.
Và đây cũng là điểm khác biệt.
So với phương thức vay truyền thống.
Thông qua các ngân hàng thương mại.
Nếu tính trên cơ sở các tổ chức tín dụng.
Đang hoạt động dưới sự quản lý giám sát.
Của pháp luật.
Có thể nói, khối các công ty tài chính hiện.
Đang là đơn vị cung cấp dịch vụ cho vay tiêu dùng nhanh chóng nhất.
Các ngân hàng thương mại trong nước.
Đã đẩy mạnh cho vay tiêu dùng.
Nhưng thị trường chỉ thực sự phát triển và cạnh tranh.
Trong những năm gần đây.
Khi có nhiều hơn các công ty tài chính tham gia.
Mà thị phần chủ yếu thuộc về các tên tuổi lớn như.
Tuy nhiên, sự tăng trưởng nóng này.
Cũng có những hệ lụy của nó.
Việc cho vay giải ngân trực tiếp cho khách hàng vay quá dễ dàng.
Nên có rủi ro cao.
Khó kiểm soát mục đích sử dụng vốn vay.
Làm gia tăng nợ xấu lớn.
Bên cạnh đó.
Tình trạng một số công ty tài chính lúc đầu.
Thì gọi điện nhắn tin chào mời khách hàng.
Bằng nhiều cách.
Nhưng đến khi thu nợ.
Lại nhắc nợ, đòi nợ tổ chức cá nhân.
Không có nghĩa vụ trả nợ cho công ty tài chính.
Hoặc đòi nợ lúc nửa đêm.
Đòi nợ theo kiểu quấy rối.
Đã gây bức xúc dư luận trong thời gian qua.
Trước thực trạng này.
Việc sửa đổi thông tư 43 của Ngân hàng Nhà nước.
Được xem là sẽ siết chặt hơn hoạt động.
Của công ty tài chính.
Đồng thời đưa thêm các điều kiện cho phía khách hàng.
Động thái này của cơ quan soạn thảo.
Xét trên khía cạnh quản lý rủi ro.
Là hoàn toàn hợp lý.
Tuy nhiên, tác động của nó đến những lĩnh vực.
Khía cạnh khác thì còn phải được đánh giá.
Xem xét kỹ lưỡng.
Thưa ông Hiếu.
Thì những khó khăn lớn nhất.
Mà các công ty tài chính có thể gặp phải.
Theo cái bản dự thảo.
Sửa đổi thông tư 43 này là gì?
Trước nhất là các công ty tài chính.
Khi mà cho vay tiêu dùng.
Là các cá nhân.
Thì cái người cho vay đó.
Họ không như là các doanh nghiệp.
Không có báo cáo tài chính.
Rồi tình hình tài chính.
Tình hình thu nhập có thể thay đổi.
Không những ở Việt Nam.
Mà ở các nước nào cũng vậy.
Cho vay tiêu dùng luôn luôn là cái mức độ rủi ro rất cao.
Thế nhưng mà nói về tổng dư nợ.
Thì cho vay tiêu dùng.
Cái rủi ro nó lại thấp.
Ở cái chỗ là các món cho vay nó rất nhỏ.
thành ra nó sẽ đổi thông tư bốn mươi ba này
Thế nhưng mà cho từng món vay đó.
Thì cái rủi ro của cho vay tiêu dùng.
Rất là lớn.
Thì ở các nước đó.
Thì họ có một cái hệ số.
Hệ thống chấm điểm tín dụng.
Nó kêu bằng Five Core.
Chẳng hạn như ở bên Mỹ.
Thì mỗi người nó có một cái điểm tín dụng.
Từ 400 điểm cho tới 800 điểm.
Thì cái hệ thống đó, chấm điểm tín dụng đó.
Nó giúp cho các ngân hàng.
Các công ty tài chính được biết được.
Cái số điểm của một người như thế nào.
Và dựa trên số điểm đó.
Họ cho vay rất nhanh.
Rất dễ dàng.
Và nếu mà số điểm cao.
Thì cho vay nhanh với số tiền lớn.
Lãi suất hạ.
Còn nếu mà điểm trung bình.
Thì lãi suất cao hơn.
Số tiền nhỏ hơn.
Còn nếu mà điểm thấp.
Thì không được cho vay, không được.
Thế thì ở Việt Nam của chúng ta.
Chưa có một cái hệ thống.
Xếp hạng tín nhiệm như vậy.
Tôi nghĩ rằng ngân hàng nhà nước.
Cũng đã đang tính đến chuyện đó.
Và tôi hy vọng rằng với việc.
Xếp hạng tín nhiệm như thế.
Thì cái vấn đề cho vay tiêu dùng.
Nó dễ dàng hơn.
Thì hiện tại các công ty tài chính.
Cái vấn đề đầu tiên.
Cái khó khăn trong cho vay tiêu dùng.
Là cái việc thẩm định khả năng trả nợ.
Của khách hàng rất là khó khăn.
Các công ty tài chính.
Phải hiểu được khách hàng của mình.
Và thẩm định được.
Cái khả năng trả nợ của khách hàng của mình.
Thì những cái khó khăn đó.
Có thể được giảm thiểu.
Tuy nhiên nó cũng sẽ không bao giờ mất đi được.
Dạ vâng, xin cảm ơn ông.
Và thưa ông Đức.
Thì từ nãy ông cũng đã.
Nói đến cái việc là.
Khó khăn đối với các cái.
Việc các cái công ty.
Mà mới thành lập.
Ông có thể nói rõ hơn.
Nôm na là tỷ lệ giải ngân đấy.
Cộng với cái điều kiện là khách hàng.
Cũ và đã được đánh giá là.
Khách hàng trả nợ, có khả năng trả nợ.
Trả nợ tốt rồi.
Thế thì khách hàng mới sẽ gần như không có cái dữ liệu đấy.
Không có những cái đối tượng đấy.
Thế và nó dẫn đến cái chuyện là.
Họ muốn tăng cái.
Phần khách hàng mới, cái thị phần mới.
Cái sản phẩm mới thì cũng không tăng được.
Vì nó bị vướng mắc.
Ở cái tỷ lệ là không quá.
ba mươi giải ngân
Bằng tiền mặt. Nếu họ tăng thì với điều kiện là.
Họ phải gần như toàn bộ.
Giải ngân bằng chuyển khoản cho cái người.
Được thụ hưởng.
Người bán hàng.
Thế thì nó lại không phù hợp với lại cái thị trường của Việt Nam.
Đặc biệt là những cái đối tượng.
Mà vay tiêu dùng họ thậm chí không có tài khoản.
Không có thẻ.
Và họ mua bán lặt vặt.
Tôi cho rằng đa số là cho vay tiêu dùng.
Những mua sắm những cái lặt vặt.
Từ máy tính, điện thoại, xe máy.
Vân vân thì rất nhiều cửa hàng.
Rất nhiều nơi với cái giá rẻ người ta.
Hướng tới thì lại.
Gần như không chấp nhận cái việc thanh toán.
Bằng chuyển khoản.
Và luật của chúng ta không có một cái tổng thể.
Chỉ có hạn chế về 20 triệu.
Của doanh nghiệp là chuyển khoản.
Rồi mua bán bất động sản.
Cổ phiếu của doanh nghiệp.
Thì phải bằng chuyển khoản.
Thế còn lại đối với người dân.
Cho đây là một cái lỗ hổng quá lớn.
Quá nghiêm trọng.
Khi mà mua bán hàng trăm tỷ.
Không cần qua ngân hàng.
Đều có thể dùng tiền mặt.
Thậm chí hàng nghìn tỷ nhà đất.
Đều có thể bằng tiền mặt.
Đấy là cái lỗ hổng.
Thì bây giờ chúng ta lại đi quản.
Những cái quá nhỏ.
Lặt nhặt thế này.
Thì nó không tổng thể.
Nó không đồng bộ.
Cái quy định là không được giải ngân bằng tiền mặt.
Cho những cái khách hàng.
Mà không khách hàng đã.
Đã không đã.
Và không đang.
Vay của công ty tài chính đó.
Chứ còn các khách hàng mới.
Thì họ vẫn có quyền là.
Xét hồ sơ tín dụng.
Để cho vay ra.
Thì tôi nghĩ rằng.
Đây cũng là một cái điều.
Mà tôi cũng không thấy.
Rằng nó có hợp lý.
Là tại vì.
Nếu mà bây giờ.
Một khách hàng mới.
Mà họ có đủ điều kiện.
Để mà vay.
Họ có tài sản thế chấp.
Rồi họ cũng là những cái công ty.
Hoặc là những cái cá nhân.
Có uy tín.
Đã được các ngân hàng khác cho vay.
Bây giờ mình lại hạn chế.
Tại vì anh chưa bao giờ.
Vay của chúng tôi cả.
Có ý kiến thì cho rằng.
Là cái việc mà chúng ta.
Siết chặt lại.
Vay vốn vay tiêu dùng.
Như thế này.
Thì nó sẽ.
Có thể là mâu thuẫn.
Với cái chủ trương.
Để chống lại.
Cái việc là.
Vay tín dụng đen.
Thế thì các ông có ý kiến gì?
Về cái vấn đề này.
Tôi cho rằng.
Đấy là một cái điều.
Rất là đáng suy nghĩ.
Tín dụng đen nó phát triển.
Vì cái tín dụng chính thức.
Không đáp ứng được.
Cái nguồn cung nó quá thiếu.
Và đối với lại.
Cho vay ngân hàng.
Cũng có cái sản phẩm.
Cho vay tiêu dùng.
Nhưng gọi tên khác một chút.
Rất nhiều năm nay rồi.
Các ngân hàng cũng mong muốn.
Nhưng có lẽ không được.
Vì giống như ông Hiếu nói.
Là ngân hàng sẽ thẩm định.
Sẽ xem xét điều kiện.
Từ quy định của pháp luật.
Cho đến cái.
Tính chất của ngân hàng.
Là phải làm như thế.
Thì sẽ không thể nào.
Tăng trưởng nhanh.
Không thể nào lấp chỗ trống đi được.
Các cái kênh tín dụng khác.
Thì chúng ta không hy vọng nhiều.
Thậm chí rất nhiều vấn đề tiêu cực.
Chẳng hạn như là cầm đồ.
Hay cho vay ngang hàng.
Hay là họ hụi Biêu Phường.
Hay là những cho vay.
Những cá nhân.
Doanh nghiệp với nhau.
Chúng ta hoàn toàn phải dựa vào.
Cái kênh chính thống.
Và cái kênh có khả năng.
Đáp ứng được.
Đấy là tín dụng tiêu dùng.
Thì nếu như bây giờ.
Nó đang phát triển như thế này.
Cái phần nào mà rủi ro.
Phần nào cần phải quản.
Thì vẫn cứ phải.
Lưu ý để tránh cái rủi ro.
Tránh cái đổ vỡ.
Cái phần nào mà.
Có thể tăng trưởng được.
Thì tôi nghĩ là hoàn toàn là.
Cần phải mở.
Thì mới đáp ứng được.
Cái yêu cầu là hạn chế tín dụng đen.
Chúng ta đã nhớ lại lịch sử.
Các ngân hàng ngày xưa.
Khi mà ngân hàng nhỏ.
Mới phát triển.
Có những năm tăng trưởng.
năm mươi thậm chí một trăm linh
Thì tín dụng.
Tiêu dùng bây giờ tôi nghĩ.
Hoàn toàn có thể lặp lại.
Vẫn an toàn.
Với những cái công ty.
Mà quy mô còn nhỏ.
Thị trường tài chính.
Tiêu dùng bây giờ tôi cho rằng.
Thiếu cạnh tranh.
Vì thực ra.
Nó có ba bốn công ty hoạt động thôi.
Còn mấy công ty kia.
Bắt đầu bước vào thị trường.
Và cái quy mô rất là nhỏ.
Thì chúng ta cần phải làm sao.
Nó thực sự.
Tất cả đều cạnh tranh.
Tất cả đều có thể tăng trưởng.
Để lấp được cái chỗ trống.
Tôi nghĩ là.
Cái việc sửa đổi.
Cái đề xuất sửa đổi.
Thông tư 43 đó.
Đúng là nó đi ngược lại.
Với cái chủ trương.
Chống tín dụng đen.
Một cái người mà.
Nếu bây giờ.
Một công ty tài chính.
Mà khi mà họ thấy rằng.
Bị lấp đầy rồi.
Họ sẽ báo cho khách hàng là.
Tôi không thể giải ngân được nữa.
Tôi chỉ có thể giải ngân trực tiếp.
Cho người bán hàng cho bạn thôi.
Còn tôi không thể đưa tiền mặt cho bạn.
Thì đương nhiên.
Mình đẩy cái khách hàng đó.
Vào trong cái trường hợp.
Là phải đi vay nóng.
Vì đến công ty tài chính.
Đến ngân hàng.
Tất cả đều đóng cửa cả.
Thì họ nhảy vào.
Cái tín dụng đen.
Họ chạy ra ngoài đường.
Nhìn thấy ở góc giường.
Một cái bảng là.
Gọi cái số này.
trong mười năm phút
Chúng tôi đem tiền đến.
Có lẽ trong nhiều trường hợp.
Chẳng hạn như bây giờ.
Tôi có một người.
Đang nằm bệnh viện.
Mà phải trả bệnh phí.
Và đang chữa bệnh.
Mà tôi không cách nào.
Tôi chuyển khoản.
Tôi phải trả bằng tiền mặt.
Thì có lẽ.
Cái tín dụng đen.
Là cái ngõ.
Một cái cửa.
Mà tôi phải vào.
Cái chủ trương.
Giải ngân đó.
Tôi nghĩ rằng.
Đi ngược với lại.
Cái chủ trương.
Chống tín dụng đen.
Và nó không giúp gì được cả.
Đây cũng là một cái vấn đề.
Rất là nan giải.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là.
Nếu ngay kể cả.
Cái thông tư 43 này.
Mà đã hiệu lực.
Trong 2 năm qua.
Thì chúng ta thấy.
Cái tín dụng đen.
Nó cũng vẫn phát triển.
Rất là ghê gớm.
Tôi nghĩ là.
Chắc chắn là có cái lý do.
Để có cái sự thay đổi.
Cái thông tư này.
Nhưng mà chúng ta thấy rằng là.
Theo ý kiến của ông thì.
Thay đổi như thế nào?
Để nó cho nó hợp lý.
Cần phải tăng cường cái.
Tất cả các kênh tín dụng chính thức.
Không dựa vào ngân hàng nhiều.
Vì ngân hàng.
Với cái tăng trưởng.
Với cái yêu cầu như thế.
Không thể phục vụ.
Cho cái tín dụng tiêu dùng này được.
Và những cái kênh khác.
Thì cũng hạn chế.
Cho nên là.
Tốt nhất là chúng ta sẽ phải.
Thúc đẩy cho nhiều công ty.
Do tăng trưởng mạnh.
Ở cái tín dụng tiêu dùng.
Trong đó có cái chuyện là.
Cái điều kiện giải ngân.
Từ cái chỗ mà chưa hề quy định.
Một cái giới hạn.
Một cái tỷ lệ.
Một cái yêu cầu như vậy.
Thì bây giờ.
Hẵng từ từ từng bước.
Sẽ quy định là.
Những cái trường hợp nào.
Mà có đủ điều kiện.
Về cái người thụ hưởng.
Có mục đích rõ ràng.
Có thể giải ngân được.
Bằng chuyển khoản.
Thì không được sử dụng tiền mặt.
Bước thứ hai.
Mới quy định như thế này.
Có lẽ là cũng đặt ra những tỷ lệ.
bảy mươi chín mươi gì đó
Sau đó một số năm.
Thì chúng ta mới có thể là.
Xem nó phù hợp với thực tế không.
Nó diễn biến thị trường như thế nào.
Mới có thể hạ xuống.
Đến cái mức 30.
Thì tôi nói là.
Nó quá lý tưởng.
Kiến của ông Hiếu thế nào?
Tôi nghĩ rằng.
Không cần có một cái trần nào cả.
Không có 30.
Cũng chẳng có 50%.
Hãy để cho các công ty tài chính.
Họ có cái quyền định đoạt.
Tại vì cái vấn đề của chúng ta.
Phải trở lại cái vấn đề là họ.
Là cái người trách nhiệm.
Cho cái món họ cho vay.
Nếu mà họ nợ xấu.
Họ phải chịu trách nhiệm.
Trước cổ đông của họ.
Trước công ty của họ.
Và trước xã hội.
Hãy để cho họ.
Có cái quyền lựa chọn.
Và chúng ta phải tin tưởng là.
Những công ty tài chính.
Họ thật sự.
Là làm ăn nghiêm túc.
Còn những công ty tài chính nào.
Mà không làm ăn nghiêm túc.
Thì hãy loại bỏ họ khỏi thị trường.
Rồi tất cả những tổ chức tín dụng.
Nên mở rộng cửa hơn nữa.
Để mà có thể cho vay.
Người tiêu dùng.
Cái việc mà mở rộng đây.
Dĩ nhiên là các ông phải quản lý rủi ro.
Không phải là.
Ngân hàng không phải là một công ty từ thiện.
Không phải là một cái hội từ thiện.
Thành ra không thể phát chẩn cho người dân được.
Thế nhưng mà.
Các ông làm sao?
Mở rộng cái quy định một chút.
Làm việc nó một cách nhanh chóng hơn.
Hiệu quả hơn.
Kể cả công ty tài chính.
Để rộng mở cái cửa.
Cho người ta tiêu dùng.
Một giải pháp nữa.
Là ngay cả.
Quỹ tín dụng nhân dân.
Cũng là cái chỗ.
Mà cũng nên mở rộng cửa ra.
Để mời chào.
Và có thể cung cấp tín dụng.
Cho người dân.
Ở vùng sâu vùng xa.
Và những người mà.
Có thu nhập thấp.
Nhưng mà dĩ nhiên.
Họ cũng phải quản lý rủi ro.
Một cách chặt chẽ.
Để cái đồng vốn của họ.
Một cách nó.
Xin cảm ơn ý kiến.
Rất là thú vị.
Của hai vị khách mời hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Qua các phân tích trên.
Thì chúng ta thấy là.
Có tác động đáng kể.
Đến toàn ngành.
Cho vay tiêu dùng.
Và có thể nói là.
Khi dự thảo thông qua.
Thì ngành cho vay tiêu dùng.
Sẽ chứng kiến.
Một sự giảm tốc rõ rệt.
Đó là những bước đi.
Thận trọng và cần có.
Hy vọng là chương trình này.
Đã đem lại.
Những cái thông tin.
Giúp quý vị và các bạn.
Có cái nhìn cụ thể hơn.
Về vấn đề này.
Xin chân thành cảm ơn.
Hai vị khách mời.
Đã dành thời gian.
Đến với trường quay.
Của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã chú ý theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.